Liên quan đến vụ tài xế xe khách tuyến Quảng Ninh Thái Bình bị hành hung, xe bị ném chất bẩn.
Công an tp Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết đã bắt tạm giam hai đối tượng.
Hai đối tượng là Nguyễn Anh Ngọc chú tỉnh Thái Bình và Đào Việt Long chú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận đã chặn tấn công tài xế của xe 17B 22123.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thiên Hoàng Hải có trụ sở tại tỉnh Thái Bình.
Và trước đó công ty này đã gửi đơn kêu cứu vì tài xế của nhà xe liên tục bị chèn ép hành hung.
Và ném mắm tôm không cho đón trả khách làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Và tình hình trật tự an toàn giao thông.